Tại tỉnh Tuyên Quang, cơ quan chức năng tỉnh cũng đã triển khai nhiều biện pháp chú trọng công tác thông tin tuyên truyền cho người dân, đặc biệt là người dân sinh sống ở vùng sâu, vùng xa nhằm giảm nguy cơ xảy ra dịch bệnh.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang chưa phát hiện ca mắc bệnh nào liên quan đến bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Tuy nhiên, tại bệnh viện tuyến tỉnh và các trung tâm y tế huyện, các bệnh viện đa khoa khu vực luôn sẵn sàng tổ chức phân loại ngay từ khi người bệnh đến đăng ký khám chữa bệnh, phân luồng và bố trí buồng khám riêng đối với người bệnh có triệu chứng viêm đường hô hấp cấp, đặc biệt lưu ý khi có yếu tố dịch tễ của người bệnh sống hoặc đến từ Trung Quốc trong vòng 14 ngày.
Bệnh viện đã chuẩn bị đầy đủ về cơ sở vật chất, bố trí từ khoa khám bệnh, bố trí phòng khám riêng.